Tâm. Chiều ngày 14 tháng 4, quân ta nhận được một tin vui bất ngờ.
Chiếc xe Jeep cuối cùng của đoàn xe vận tải của địch.
Sau khi nhận số lương thực để trở đi phân phối cho các nơi.
Thì một loạt đại bác của ta rót đúng khu vực.
Nhiều lương thực của địch bốc cháy.
Ngày hôm đó, chỉ huy tập đoàn cứ điểm Pháp công bố dự kiến từ ngày 29 tháng 4.
Khẩu phần của mỗi người sẽ bị giảm xuống một nửa.
Tại Paris, Mỹ đã tính đến khả năng ném bom nguyên tử xuống Điện Biên Phủ.
Tuy nhiên, theo phân tích của phía Mỹ,
Ném bom nguyên tử xuống vùng Điện Biên Phủ.
Sẽ khiến cả phía tấn công và phòng thủ đều thương vong như nhau.
Phân khu Hồng Cúm hay còn gọi là phân khu Nam.
Một trong ba phân khu của tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Do thực dân Pháp xây dựng.
Với các cứ điểm xây dựng kiên cố.
Dọc theo hai bờ sông Nậm Rốm.
Hỏa lực mạnh với cả pháo, xe tăng và sân bay dã chiến Hồng Cúm.
Phân khu có nhiệm vụ ngăn chặn mọi cuộc tấn công từ phía Nam.
Bảo vệ và sẵn sàng chi viện cho phân khu trung tâm.
Chiến tranh đã lùi xa.
Dấu tích của cuộc chiến cách đây 70 năm.
Chỉ còn lại tấm bia di tích đặt tại địa phận thôn Hồng Cúm.
Xã Thanh An, huyện Điện Biên.
Bà Đào Thị Thanh, trưởng ban công tác mặt trận.
Thôn Hồng Cúm, nhà ngay gần bia di tích.
Nhiều năm qua, bà cùng người dân trong thôn.
Thường xuyên quan tâm, gìn giữ bia di tích lịch sử.
Cô sinh ra mà lớn lên ở mảnh đất này.
Ở thôn Hùng Cúm, xã Thanh An.
Thì cha ông các cụ kể lại là khu nơi là nơi khu chiến trường.
Nhiều cán bộ và chiến sĩ đã hy sinh ở mảnh đất này.
Nên mình thường xuyên ra thắp hương.
Để tri ân cùng các cụ đã ngã xuống.
Hồng Cúm hôm nay đã khoác lên mình.
Diện mạo mới. Ngay trên khu vực đặt cứ điểm.
Và sân bay Hồng Cúm.
Giờ đây nhà cửa san sát, ruộng vườn trù phú.
Ông Trịnh Quang Khâm, một cựu chiến binh tham gia kháng chiến chống Mỹ.
Đã có hơn 20 năm liên tục làm trưởng thôn Hồng Cúm.
Cho biết, thôn hiện có 42 hộ dân với 162 nhân khẩu.
Sinh sống tập trung dọc theo hai bên quốc lộ 279.
Hiện thôn Hồng Cúm có hàng chục hộ dân sản xuất kinh doanh giỏi.
Trong đó có nhiều doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh. Thu nhập bình quân đầu người của thôn hiện đạt trên 55 triệu đồng một năm. Thôn được công nhận là thôn nông thôn mới kiểu mẫu. Chúng tôi lên đây rồi tất cả coi như cái khu vực này.
Còn sơ xác nhà cửa, tất cả còn sơ xác cái địa danh.
thu nhập bình quân đầu người của thôn hiện đạt trên năm mươi năm triệu đồng một năm

Tập trung lãnh đạo toàn dân là đoàn kết.
Để coi như tập trung để xây dựng nền kinh tế của thôn vững mạnh.
Mường Thanh, Hồng Cúm, Him Lam.
Hoa mơ lại trắng, vườn cam lại vàng.
Địa danh lịch sử đã đi vào thơ ca.
Nay đang đổi thay từng ngày.